Trong khi ông Joe Biden tiếp tục quá trình chuyển giao và công bố các vị trí chủ chốt trong nội các vào những ngày tới.
Thì Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã khởi động tiến trình chuyển giao sau khi cơ quan quản lý dịch vụ tổng hợp tuyên bố ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Joe Biden rằng.
Ông có thể chính thức bắt đầu tiến trình nhận chuyển giao quyền lực.
Tổng thống Donald Trump tuyên bố ông đã chỉ thị nhóm của ông tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình chuyển giao quyền lực cho ông Biden.
Tuy nhiên, ông cũng đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục theo đuổi các khiếu nại pháp lý liên quan đến kết quả bầu cử.
Trong những ngày tới, nhóm chuyển giao quyền lực của ông Biden sẽ bắt đầu gặp gỡ các quan chức chính quyền liên bang.
Để thảo luận các biện pháp ứng phó với đại dịch COVID-19, bảo đảm an ninh quốc gia và nhiều vấn đề khác.